Chính phủ phê duyệt theo quyết định số 317 QĐ-TTg đã tạo hành lang pháp lý để các bộ, ngành, địa phương đầu tư cho phát triển y tế nhằm nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe nhân dân, lực lượng vũ trang và người lao động đang sinh sống, hoạt động trên vùng biển đảo Việt Nam, giúp người dân an tâm làm ăn, sinh sống, bám biển, giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Qua 4 năm triển khai, đề án đã thu được nhiều hiệu quả tích cực. Các cơ sở khám chữa bệnh trên các huyện đảo, xã đảo và ven bờ từng bước được cải thiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, giúp người dân có cơ hội được tiếp cận với các dịch vụ y tế có chất lượng hơn. Nhiều nạn nhân bị tai nạn, bị bệnh hiểm nghèo đã được cứu sống kịp thời.
Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ, huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
Đây là cơ sở y tế được xây dựng với mục tiêu khám chữa bệnh cho người dân trên huyện đảo và các cư dân tại ngư trường Vịnh Bắc Bộ. Bên cạnh đó là phối hợp đảm nhiệm công tác cứu hộ, cứu nạn và vận chuyển bệnh nhân trên biển.
Được sự đầu tư, hỗ trợ của Bộ Y tế theo đề án số 317, Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ đã trang bị đầy đủ về cơ bản các thiết bị y tế hiện đại.
Đội ngũ cán bộ y bác sĩ thực hiện việc khám chữa bệnh cho người.
Chị Lèo Thị Duyên, một cư dân trên huyện đảo Bạch Long Vĩ cho biết, chị khá an tâm khi đi thăm khám sức khỏe tại đây.
Tháng nào thì em cũng lên trên bệnh viện kia thì cũng được bác sĩ cũng quan tâm nhiệt tình lắm, thì lên đấy các bác sĩ là khám miễn phí, rồi là tư vấn cho về, tháng nào em cũng lên đấy em khám. Từ hồi em có chữa là em đã về trong đất liền lần nào đâu.
Tuy nhiên, có một thực tế cần phải nhìn nhận, đó là những cơ sở y tế như thế này.
Dù được đầu tư nhưng cũng không thể nào đáp ứng đủ nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân ở vùng biển đảo.
Vì là nơi xa xôi, thiếu thốn điều kiện sinh hoạt nên khó thu hút được đội ngũ cán bộ y bác sĩ về đây công tác.
Cùng với khó khăn chung của huyện đảo về thiếu điện, thiếu nước ngọt, thiếu rau xanh, điều kiện đi lại hết sức là phức tạp.
Triển y tế biển đảo. Với tổng kinh phí đầu tư hơn 30 tỷ đồng, được trang bị cơ sở vật chất thiết bị y tế cơ bản đã phần nào đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho người dân trên đảo.
Cũng như hỗ trợ ngư dân khám, chữa bệnh khi đánh bắt cá quanh khu vực.
Bộ Y tế cùng các bộ ngành cũng như Ủy ban nhân dân của 28 tỉnh thành phố ven biển đang triển khai thực hiện cái đề án phát triển y tế biển đảo.
Trong đề án phát triển y tế biển đảo thì Bộ Y tế cũng đã triển khai nhiều hoạt động cùng với các bộ ngành cũng như các địa phương.
Trong đó cả về đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị và tập trung về vấn đề đào tạo cán bộ cho như vậy là nhân viên y tế về năng lực cấp cứu và vận chuyển cấp cứu.
Do thiếu thốn về nhiều mặt nên với những ca điều trị khó, trung tâm y tế ở huyện đảo thường nhờ đến sự hỗ trợ của các bác sĩ trên đất liền.
Qua hình thức hội trần trực tuyến hoặc dùng phương tiện vận chuyển bệnh nhân về bệnh viện ở đất liền.
Bằng phương thức này, nhiều bệnh nhân gặp tai nạn hoặc mắc bệnh hiểm nghèo.
Trên các vùng biển đảo đã được cứu sống.
Bệnh viện Quân Y 175 đã thường xuyên hỗ trợ và giúp đỡ các bác sĩ của trung tâm y tế, bệnh xá ở huyện đảo Trường Sa.
Sự đóng góp của tất cả những người dân Việt Nam đối với lại bệnh xá Trường Sa.
Và chúng ta thấy rằng là những cái hiệu quả của nó với những cái ca khó mà ca phức tạp.
Và chúng ta đã điều trị từ cái chấn thương sọ não.
Chấn thương cột sống, chấn thương bụng kín, từ viêm tụy cấp đến nhiễm trùng huyết hoặc là áp xe trung thất.
Những ca rất khó mà chúng ta cũng đã điều trị thành công và vận chuyển về đất liền thành công.
Đã tạo ra cái niềm tin cho người dân và đặc biệt là ngư dân trên đảo.
Trong những năm qua thì cái số lượng ngư dân.
Đến với lại bệnh xá đảo Trường Sa thì ngày càng đông.
Cái tỷ lệ số lượng ngư dân đến.
Điều trị, khám bệnh, cấp cứu và ngay kể cả những cái phẫu thuật cấp cứu đã tăng hơn 10 lần so với lại những năm trước đây.
Điều đó nói lên cái gì? Đó là cái sự tin, lòng tin của người dân đối với lại bệnh xá chúng tôi.
Hay là một cái tình yêu của họ, niềm tin tưởng của họ đặt vào cho chúng tôi.
Và chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái niềm tự hào và trách nhiệm vô cùng lớn lao.
Người dân đã tin chúng tôi, yêu chúng tôi thì họ đến với chúng tôi ngày càng nhiều hơn.
Và bà con ngư dân đến với chúng tôi ngày càng nhiều hơn, tức là bà con đang yên tâm bám biển, ngày đêm lao động sản xuất.
Và chính điều đó đã là cái việc khẳng định chủ quyền của chúng ta.
Trung tâm Y tế Quân dân Y Bạch Long Vĩ thì nhận sự hỗ trợ tích cực từ Viện Y học biển Việt Nam, nơi các bác sĩ được đào tạo chuyên sâu về ngành y học biển.
Nghiên cứu và điều trị những chứng bệnh đặc thù mà người dân có đời sống sinh hoạt gắn liền với môi trường biển thường mắc phải.
Khi mà hành trình trên biển, những vết thương do thủy hải sản gây ra hoặc những cái vụ ngộ độc trên tàu biển thì cái đấy cũng phải có những cái phương pháp điều trị đặc thù.
Kinh tế biển phát triển, thế rồi là cái cộng đồng người dân lao động vùng biển đảo, người ta đang ngày đêm người ta phải khẳng định cái chủ quyền ở trên biển đảo của đất nước, họ là những cột mốc sống để mà trước khi mỗi chuyến ra khơi.
Trước mỗi chuyến hành trình trên biển, người ta cảm thấy người ta yên tâm về mặt sức khỏe, tức là sau lưng mình là có đất liền, sau lưng mình là sẵn sàng có những người trợ giúp cho họ về mọi mặt, về trong đó có kiến thức về y tế, thì họ cảm thấy yên tâm hơn rất nhiều.
Ngư dân Nguyễn Văn Hưng đang được điều trị tại Viện Y học biển Việt Nam sau một cơn tai biến lặn dẫn đến hôn mê sâu.
Theo các bác sĩ, tai biến lặn là loại bệnh thường gặp ở những người hay có hoạt động lặn sâu dưới nước.
Và cách điều trị bằng oxy cao áp là liệu pháp thích hợp nhất.
Cái ngư trường Bạch Long Vĩ là người ta hoạt động đánh bắt bằng lặn biển rất nhiều.
Và người dân ấy, thì người ta cũng không có được học gì, chẳng có bằng chứng chỉ gì cả, mà hoàn toàn là tự học lẫn nhau, truyền kinh nghiệm thôi.
Cho nên là cái về mặt an toàn họ bất chấp.
Như trường hợp này là lặn tới.
Trên 40 mét thì như vậy là anh ấy phải chịu một cái áp suất là khoảng độ trên 5 atmosphere.
Tác động lên cơ thể.
Khi lên thì là anh ấy không có kinh nghiệm.
Cho nên lên nhanh quá mà cái nó bị tai biến ngay.
Mà tai biến nặng thì nó có nhiều loại.
Có thể là vỡ phổi, có thể là người ta gọi là bệnh giảm áp, bệnh bọt khí máu.
Hoặc là chèn ép vào tủy sống hay não gây ra cái liệt.
Ngoài việc đầu tư xây dựng, thành lập các cơ sở y tế ở vùng biển đảo, thì vấn đề phổ biến kiến thức.
Giúp ngư dân có được những kỹ năng cơ bản để phòng tránh bệnh tật hay sơ cứu khi có tai nạn xảy ra cũng hết sức cần thiết.
Những lúc vươn tàu ra khơi đánh cá cũng có thể tự phòng thân cho mình.
Trong điều kiện hiện nay thì chúng ta phải sử dụng các loại phương tiện khác nhau để trong trường hợp cấp cứu.
Nhưng mà một trong những việc quan trọng nhất là chúng ta sẽ phải đào tạo các kiến thức về cấp cứu.
Mà có những kiến thức cấp cứu, sơ cấp cứu đấy phổ biến tới tận ngư dân.
Để như vậy là có nhiều.
Người có kiến thức, kỹ năng thực hành về vấn đề sơ cấp cứu để giảm bớt đi như vậy là những cái có thể là gây nên tàn phế sau này.
Và nâng cao cái hiệu quả như vậy cấp cứu được tốt hơn.
Đời sống ngư dân gắn liền với biển đảo, với muối mặn, thủy hải sản.
Việc gặp những vấn đề về sức khỏe như tai nạn lao động, ngộ độc hải sản, các loại bệnh về da cũng là chuyện thường xuyên.
Với những chứng bệnh thông thường này.
Nếu được trang bị kiến thức cơ.
Bản được cấp các loại thuốc dự phòng.
Thì ngư dân có thể tự sơ cứu, điều trị cho mình trước khi đến gặp các bác sĩ.
Bắt đầu cái nghe thấy tiếng tim đập nhé.
Nó phụt phụt phụt phụt.
Là anh nhớ cái số đấy. Đấy, nhá.
Anh nghe thấy chưa? 130.
Anh bắt đầu nghe thấy tiếng tim đập.

Cấp phát cho người ta thì phải có hướng dẫn sử dụng.
Chứ còn nếu mà cấp phát cho người ta.
Thì nếu mà không hướng dẫn sử dụng.
Người ta vứt đi một chỗ thì cũng không thể không.
Không phát huy được cái vai trò.
Và cái ý nghĩa của nó.
Ví dụ như chẳng hạn.
Cái nẹp mà cố định gãy xương đấy.
Rất thuận tiện, rất dễ sử dụng.
Nhưng nếu mà không.
Người bệnh mà không biết người ta biết.
Không biết sử dụng thì.
Cái trang thiết bị cấp phát cho người ta cũng trở thành vô nghĩa.
Cho nên là phải tập huấn cho người ta.
Cách sử dụng các cái trang thiết bị.
Mà mình cấp phát cho người ta.
Ở ra ngoài này là nó là ra ngoài giữa sông giữa biển rồi.
Có những lúc đau ốm các thứ.
Cũng về không xa đất liền.
Không vào được.
Đâm ra cũng lo, lúc nào cũng phải chăm sóc.
Giữ gìn sức khỏe.
Như bọn tôi thì thường thường như là.
Ít va chạm với thuốc hơn.
Mà viết tủ thuốc.
Ghi từng mục thuốc rất là rõ ràng.
Ví dụ như mình đau yếu.
Hoặc là mình bị cảm sốt hay các thứ là dùng.
Chỉ cần tìm vào.
Cái hướng dẫn của thuốc là.
Có thể sử dụng được luôn.
Tuy nhiên không phải địa phương nào.
Cũng làm tốt công tác này.
Không được như các ngư dân ở huyện đảo.
Bạch Long Vĩ, những ngư dân ở huyện.
Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định thường.
Ít khi được cán bộ y tế địa phương.
Quan tâm, phổ biến kiến thức về.
Sức khỏe. Họ thường tự lo cho.
Mình bằng cách mua phòng sẵn.
Một vài loại thuốc căn bản điều trị.
Cảm cúm mỗi khi lên tàu ra khơi.
Sở Y tế có bao giờ.
Cử người, cử cán bộ đến tuyên truyền.
Cho bà con ngư dân về cái việc mà.
Tự sơ cứu, tự chăm sóc.
Sức khỏe của mình khi mà đi tàu không?
Có chứ mình.
Lâu không lâu dữ rồi. Thích đâu.
Anh em có một lần vậy thôi chứ còn không có.
Đối với cái chương trình y tế.
Biển đảo đó thì.
Trên lý thuyết.
Thì chúng ta có cái chương trình đó.
Thì là chúng ta cũng đã triển khai.
Một số các cái hoạt động y tế.
Hỗ trợ cho ngư dân, đặc biệt.
Là trao tặng.
Các cái tủ thuốc và các cái.
Cơ số thuốc để cho họ.
Hướng dẫn cho họ.
Sử dụng thuốc trong cái quá trình mà họ đi biển.
Tuy nhiên thì cái vấn đề khó khăn.
Lớn nhất vẫn là.
Chúng ta có cái đề án đó nhưng mà chúng ta không có.
Cái kinh phí riêng cho cái đề án đó.
Cho nên để có những cái hoạt động.
Nó tập trung như.
Bà con mong muốn đó, thì cái điều này.
Thì vẫn còn hết sức là khó khăn.
Vì muốn đi tuyên truyền.
Muốn làm các hoạt động sâu như vậy.
Thì ngành y tế cần phải có những cái.
Kinh phí dành cho cái đề án như vậy.
Chúng tôi nghĩ.
Thì cái việc này thì nó ở một cái.
Trong một cái phạm vi.
Lớn hơn. Và.
Nhà nước cũng có thể là quan tâm.
Để hỗ trợ cho cái đề án này.
Đề án phát triển y tế biển đảo Việt Nam.
Với mục tiêu đề ra là.
Tăng cường công tác chăm sóc sức khỏe.
Cho người dân sinh sống ở vùng biển đảo.
Nhất là ngư dân làm nghề.
Đánh bắt cá, ngày đêm bám biển.
Hiện vẫn còn nhiều bất cập.
Chưa đồng bộ. Tuy nhiên.
Sau hơn 4 năm triển khai cũng đã.
Ghi nhận được nhiều hiệu quả tích cực.
Với sự chung tay đồng lòng.
Phối hợp giữa các ngành, các cấp.
Cùng với chính quyền địa phương.
Dự kiến đến năm hai nghìn.
Đề án sẽ đạt mục đích.
Hoàn thành tốt việc chăm sóc sức khỏe.
Cho người dân vùng biển đảo.